Công an tỉnh Phú Thọ kịp thời phát hiện và xử lý các cơ sở sản xuất thực phẩm giả đã góp phần đảm bảo hoạt động thương mại đúng đắn và bảo vệ quyền lợi sức khỏe người tiêu dùng.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cũng cần nâng cao nhận thức của mình đối với chất lượng các sản phẩm, kịp thời phát hiện những dấu hiệu vi phạm để báo với cơ quan chức năng, ngăn chặn và xử lý theo quy định của pháp luật.